Kiểm toán nhà nước đã báo cáo trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội kết quả rà soát văn bản quy phạm pháp luật.
Thuộc lĩnh vực của kiểm toán, trong đó có kiến nghị sửa đổi, bổ sung một số điều của luật công đoàn.
Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị sửa đổi, bổ sung một số điều của luật công đoàn.
Theo hướng quy định hàng năm, Chính phủ báo cáo Quốc hội tình hình quản lý sử dụng nguồn tài chính công đoàn.
Để bảo đảm công khai minh bạch, bổ sung trách nhiệm của Bộ Tài chính trong ban hành chính sách.
Chế độ thu, chi tài chính công đoàn.
Thẩm định quyết toán để bảo đảm phát huy hiệu quả các nguồn lực nhà nước.
Về vấn đề này, Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội đề nghị cơ quan soạn thảo, cơ quan thẩm tra.
Và các cơ quan liên quan tiếp tục nghiên cứu cụ thể, làm rõ hơn các kiến nghị của Kiểm toán Nhà nước.
Góp phần nâng cao hiệu quả quản lý, sử dụng tài chính, tài sản công của hệ thống tổ chức công đoàn Việt Nam.